ban trực tuyến toàn quốc về công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội tháng bốn

đảm bảo dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống công tác đảm bảo an ninh an toàn hệ thống
công tác cấp căn cơ công dân định danh điện tử cầm nhận lịch sử cư trú học sinh sinh viên

Với các loại tội phạm, bảo đảm môi trường an ninh an toàn, lấy người dân làm trung tâm, tạo môi trường tốt nhất để người dân được thụ hưởng. Đồng chí trưởng đoàn kiểm tra cũng cảm ơn Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quan tâm ủng hộ lực lượng Công an nhân dân trong thời gian qua và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp, hỗ trợ đối với Bộ Công an và Công an Đồng Nai để thực hiện hiệu quả chỉ thị nghị quyết của Bộ Chính trị, Chính phủ, của tỉnh và của vùng. Chiều nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến toàn quốc về công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội tháng 4 dưới sự chủ trì của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Hội nghị tập trung vào các giải pháp triển khai có hiệu quả công tác nghiệp vụ, gồm triển khai đề án 06 gắn với vai trò tổ phó thường trực các cấp, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống, công tác đảm bảo an ninh an toàn hệ thống, công tác cấp căn cước công dân, định danh điện tử, cập nhật lịch sử cư trú học sinh sinh viên, triển khai hướng dẫn số 223 ngày 7 tháng 3 năm 2023 về chuyển đổi trạng thái công tác của cảnh sát khu vực, công tác nắm tình hình, giải quyết mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, đấu tranh phòng ngừa hoạt động tín dụng đen.
Tội phạm vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo theo chức năng của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Tại hội nghị, đại diện công an các tỉnh thành phố tập trung vào việc báo cáo kết quả triển khai đề án 06.
Chia sẻ kinh nghiệm, những thuận lợi khó khăn cũng như đề xuất kiến nghị nhằm triển khai đồng bộ, nhanh và hiệu quả các cấu phần liên quan của đề án.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao các kết quả công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội cả nước.
Đồng thời biểu dương một số địa phương có thành tích xuất sắc trong triển khai đề án 06.
Thứ trưởng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế ở một số đơn vị, đề nghị có báo cáo lý do chậm trễ và ký cam kết về thời gian thực hiện.
Tại Khánh Hòa vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công năm 2023 của Công an các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Từ đầu năm đến nay, lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng đã có nhiều chỉ đạo, biện pháp quyết liệt, đôn đốc việc thực hiện kế hoạch vốn và giải ngân.
Công an 20 tỉnh trong khu vực đều đã cam kết đảm bảo tiến độ giải ngân vốn đầu tư công trong năm 2023.
Dù đã có nhiều nỗ lực cố gắng, song tính đến giữa tháng 4, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công ở công an các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên đạt được còn thấp so với tỷ lệ chung của bộ.
Và so với tỷ lệ đạt được của công an các tỉnh phía Bắc và phía Nam.
Dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Lê Văn Tuyến, đại biểu tham gia buổi giao ban đã tập trung đi sâu đánh giá nguyên nhân chủ quan, khách quan.
Những khó khăn vướng mắc cần tập trung tháo gỡ, những nhiệm vụ giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Kết luận buổi giao ban, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, cùng với cả nước, Bộ Công an đang tập trung thực hiện chỉ đạo của Chính phủ về đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư.
Để góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy, các đơn vị phải quyết tâm, cố gắng, nỗ lực hơn nữa để đáp ứng yêu cầu giải ngân vốn đầu tư được giao.
Công an các địa phương phải xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm trong công tác công an, là trách nhiệm của người đứng đầu.
Từ đó tăng cường chỉ đạo, kiểm tra giám sát, đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn.
Trong thực hiện phải phân công trách nhiệm cụ thể từng người, từng bộ phận, tập trung nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ chuyên trách.
Phát huy hơn nữa vai trò của người đứng đầu, thủ trưởng công an các địa phương phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ.
Về tiến độ, chất lượng công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Các đơn vị chức năng của Bộ tăng cường kiểm tra hướng dẫn, phối hợp trong công tác thẩm định hồ sơ.
Trình duyệt thủ tục đầu tư của công an các địa phương, định kỳ ra soát, cập nhật tiến độ giải ngân.
Thông báo cho công an các địa phương để có kế hoạch điều chỉnh phù hợp.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Về xây dựng tỉnh an toàn giao thông.
Dự và chủ trì buổi làm việc có các đồng chí Vương Quốc Tuấn, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Bắc Ninh và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận đánh giá cao sự vào cuộc chủ động, quyết liệt, trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Trong việc triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết, kế hoạch về xây dựng tỉnh an toàn giao thông.
Thứ trưởng khẳng định đây là chủ trương lớn của Bộ Công an và tỉnh Bắc Ninh, không chỉ nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự mà còn góp phần xây dựng thí điểm mô hình an toàn giao thông.
Nhằm triển khai thực hiện phương thức, phương pháp hiệu quả để huy động các cấp các ngành, các cơ quan doanh nghiệp.
Cán bộ đảng viên, công chức viên chức, người lao động cùng chung sức thực hiện một nhiệm vụ chính trị cụ thể ở một địa phương cụ thể.
Kết quả bước đầu mà Bắc Ninh đạt được trong hơn một tháng triển khai thực hiện đã khẳng định những bước đi đúng hướng, đúng lộ trình theo đúng kế hoạch đề ra.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Vương Quốc Tuấn, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh khẳng định.
Với sự tin tưởng tạo điều kiện của Bộ Công an, Bắc Ninh đang có nhiều điểm thuận lợi để sớm triển khai thực hiện hiệu quả thành công mô hình tỉnh an toàn giao thông.
Phát huy những kết quả đạt được, tỉnh Bắc Ninh tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả những nhiệm vụ trọng tâm của Nghị quyết 87 và kế hoạch 71 về xây dựng tỉnh an toàn giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, nhất là những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời nhân rộng mô hình cổng trường an toàn giao thông theo từng địa bàn, cấp học sao cho đạt hiệu quả cao nhất.
Ký cam kết chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đối với 100% doanh nghiệp, cán bộ, lao động và nhân dân trong khu cụm công nghiệp, làng nghề.
Xử lý rứt điểm những bất cập thiếu sót về hạ tầng và tổ chức giao thông, bổ sung biển báo, biển nhận diện tỉnh an toàn giao thông.
Ra soát, thống kê đối tượng sử dụng phương tiện giao thông nhưng không có giấy phép lái xe trong khu cụm công nghiệp để cung cấp hồ sơ cho lực lượng công an nắm bắt, có biện pháp xử lý những trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, người dân trên cả nước được nghỉ liên tục 5 ngày.
Đây là một trong những đợt cao điểm nhất trong năm về tình hình đi lại, di chuyển giữa các tỉnh thành trên cả nước.
Cho đến thời điểm này, công tác bảo đảm nhu cầu vận tải hành khách và trật tự an toàn giao thông đã được lên kế hoạch triển khai như thế nào?
Đây là nội dung của tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay, mời quý vị cùng theo dõi.
Thì có lẽ chúng tôi mang đến cho quý vị ngay một tin rất vui.
Đối với những hành khách lựa chọn máy bay làm phương tiện di chuyển.
Trong dịp lễ sắp tới. Đó là sau khoảng hơn 20 ngày leo cao chót vót với mức giá vé có thời điểm được bán cao từ 2 cho đến 3 lần so với ngày thường.
Ở những chặng đi các thành phố có địa điểm du lịch, thì cho đến thời điểm này, sau 2 ngày, giá vé máy bay đang có xu hướng giảm rất nhanh.
Đây là cơ hội lớn để người dân có thể lựa chọn loại hình vận tải khách tiết kiệm thời gian này.
Khác với những đợt nghỉ lễ trước đây, càng sát ngày nghỉ, giá vé máy bay càng tăng.
Thế nhưng dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Tính đến thời điểm hiện tại là còn khoảng 3 ngày nữa là đến dịp nghỉ lễ.
Các đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội tới các địa điểm du lịch như Nha Trang, Đà Nẵng, Phú Quốc, Đà Lạt.
Đều đồng loạt có mức giá vé giảm tối đa 40%, thậm chí 50% so với khoảng 2-3 tuần trước.
Điều này cho thấy vận tải hàng không đã có sự chuẩn bị tốt hơn cho giai đoạn cao điểm này so với những năm trước đây.
Vâng, giá vé máy bay rẻ nghĩa là người dân sẽ tìm đến hàng không nhiều hơn bởi ưu thế vượt trội về thời gian của loại hình vận tải này.
Tuy nhiên thì đây cũng là thử thách lớn đối với các sân bay, đặc biệt là các sân bay lớn như là cảng hàng không Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Theo dự báo, khách đi bằng hàng không trong dịp này cũng được dự báo sẽ tăng mạnh hơn dịp nghỉ lễ cùng kỳ năm 2022, mức tăng khoảng hơn 20%.
Tại cảng hàng không Tân Sơn Nhất, tổng số khách di chuyển trong dịp nghỉ lễ đạt 755.910 khách, trung bình mỗi ngày có hơn 125.000 khách.
Sân bay Nội Bài đón trung bình hơn 96.000 lượt khách một ngày.
Với 580 lượt chuyến bay cất và hạ cánh, trong đó lượng khách đi nội địa lên tới hơn 68.000 lượt.
Tuy nhiên, số lượng hành khách sẽ vẫn tiếp tục tăng do giá vé máy bay hạ nhiệt.
Đây là thách thức không nhỏ đối với các cảng hàng không trong việc giải tỏa ùn tắc tại sân bay. Tại các cái sân bay như sân bay Nội Bài, sân bay Tân Sơn Nhất, nếu chúng ta không xử lý tốt thì có thể sẽ xảy ra cái tình trạng tắc cục bộ, và do đó thì ngành hàng không phải tăng cường áp dụng cái công nghệ thông tin để cho người dân có thể khai báo trước.
Thông tin tuyên truyền đến người dân để hạn chế bớt những người mà không thực sự đi tàu bay.
Và chúng ta phân luồng hợp lý vào và ra để tại các cái sân bay để làm thế nào là bố trí đáp ứng được cái tránh cái ách tắc và đặc biệt là tránh cái chậm hủy chuyến đối với hàng không.
Để làm được cái điều đó thì các cục tổng cục, các sở giao thông phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và công tác tuyên truyền.
Và phải có cái đường dây nóng công bố công khai rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các loại hình vận tải khác như đường sắt và đường bộ.
Cũng ghi nhận số lượng hành khách tăng đột biến trong đợt nghỉ lễ lần này.
Các tàu tuyến đường sắt Bắc Nam ghi nhận số lượng khách tương đương hơn 80% so với thời điểm trước dịch Covid.
Tại Hà Nội, 81.000 chỗ ngồi dự kiến sẽ được cung cấp trong thời gian từ ngày 27 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Trong khi đó tại phía Nam đã bán được 39.000 vé dịp nghỉ lễ, đặc biệt ngày 28 tháng 4 đã hết vé, những ngày còn lại trong dịp nghỉ lễ vẫn còn.
Các bến xe khách tại các thành phố lớn cũng dự kiến lượng khách sẽ tăng từ 250 đến 300%.
Trong những ngày cao điểm.
Các phương án dự trù, bổ sung phương tiện, nhân lực, nối thêm toa, lập thêm tàu, v.v.
Đã được các đơn vị vận tải lên kế hoạch đảm bảo người dân có thể lựa chọn các loại hình vận tải khác nhau để di chuyển trong giai đoạn cao điểm tới đây.
Chúng tôi ước tính cái lượng khách chủ yếu tập trung vào các tuyến Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình và Thanh Hóa.
Và cũng đồng thời cũng là cái tuyến tụ điểm du lịch trong mùa hè này.

Cái lượng vé đưa ra thì cũng đã gần như là đáp ứng được đến 8-90% nhu cầu người dân.
Người dân cũng tập trung đi vào những cái nơi có cái địa điểm danh lam thắng cảnh, những cái khu du lịch.
Ví dụ như là Quảng Bình, như là Vinh hoặc là Sapa, Lào Cai hoặc đi food tour Hải Phòng.
Nhất là đối với những cái tàu khu đoạn.
Thời gian đi hợp lý và cái chất lượng.
Phục vụ cũng đáp ứng được cái nhu cầu của khách hàng.
Và nếu mà nhu cầu hành khách tiếp tục tăng thì chúng tôi sẽ tiếp tục lập tàu để phục vụ khách đi cái tuyến này.
Nhu cầu di chuyển giữa các tỉnh thành tăng cao.
Cũng là lúc mà các hoạt động vận tải hành khách có nhiều xáo trộn.
Đặc biệt là những vi phạm trên các tuyến đường bộ của các doanh nghiệp vận tải.
Cũng theo đó mà phát sinh tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Cá biệt tại Quảng Ngãi, trong tháng 3 và tháng 4 vừa qua.
Xuất hiện doanh nghiệp vận tải xe.
Khách vi phạm tốc độ hơn 6.000 lần với quãng đường gần 12,5 nghìn km.
Nhằm đưa hoạt động vận tải hành khách vào nề nếp trong dịp lễ sắp tới.
Cục Đường bộ Việt Nam sẽ tập trung xử lý các phương tiện vi phạm quá tốc độ.
Quá thời gian lái xe liên tục và các trường hợp không truyền dữ liệu giám sát hành trình về cục.
Đồng thời sẽ kết nối chia sẻ dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an để xử lý xe khách vi phạm.
Mặc dù đã có biển quy định tốc độ tối thiểu, nhưng lái xe vẫn cố tình di chuyển với tốc độ rùa bò.
Lý giải do vi phạm của mình, lái xe này cho rằng mình làm vậy là để đảm bảo an toàn giao thông.
Chỉ đến khi lực lượng chức năng đưa ra hình ảnh thì mới chịu công nhận lỗi vi phạm. Lỗi bắt khách thì em cũng có, nhưng mà nó đúng là cái chỗ đấy là cái biển đặt tốc độ 30.
Đội 6 sẽ bố trí những cán bộ chiến sĩ sử dụng các máy camera do công an thành phố cấp cũng như của phòng cảnh sát giao thông PC08 Hà Nội cấp ghi hình lại.
Và xử lý đối với cả những cái trường hợp mà cố tình vi phạm, không cần nhất thiết phải lúc nào cũng có lực lượng chức năng.
Đứng ở tại tuyến đấy và xử lý trực tiếp mà sẽ thông qua các cái hình ảnh có thể phạt nguội.
Cũng có thể là thông báo cho các chốt trên để căn cứ vào cái hình ảnh đấy xử lý vi phạm.
Một trong những dịch vụ vận tải hành khách nhộn nhịp nhất đó là loại hình xe hợp đồng.
Xe ghép. Đây cũng chính là vấn đề được các cơ quan chức năng tập trung quản lý chặt chẽ.
Thông qua hệ thống camera hành trình gắn trên các phương tiện vận tải.
Đồng thời, các cơ quan chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp đến thời điểm này.
Vẫn cố tình không lắp camera hành trình trên phương tiện, không kết nối, chia sẻ dữ liệu với cơ quan chức năng.
Vừa qua chúng ta biết rằng trong Nghị định 10 đã quy định rất rõ về cái quy định lắp camera.
Ở trên các phương tiện vận tải khách và các cái xe container đầu kéo.
Thế thì chúng ta phải làm tốt cái điều này.
Và để đôn đốc cái này thì các lực lượng thanh kiểm tra trên đường phải tăng cường.
Cái hình thức kiểm tra, nhắc nhở và xử lý nghiêm các phương tiện cũng như là các chủ xe.
Để góp phần cho cái vấn đề là đảm bảo cái quản lý an toàn giao thông được tốt hơn.
Bên cạnh việc xử lý trực tiếp trên các tuyến đường, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường.
Xử phạt bằng hình ảnh qua hệ thống camera lắp đặt trên các tuyến đường.
Trong đó tập trung vào các lỗi vi phạm chính thường phát sinh trong giai đoạn cao điểm này.
Như vi phạm về tốc độ, đi sai phần đường, làn đường, vi phạm về nồng độ cồn và chất kích thích.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân tự di chuyển trong những ngày này nên chú ý.
Tuyệt đối tuân thủ hiệu lệnh và sự điều tiết của lực lượng chức năng, tránh tâm lý nóng vội.
Đây là thời điểm rất dễ xảy ra các tai nạn và ủn tắc giao thông, đặc biệt là trên các tuyến đường cao tốc.
Bên cạnh công tác xử lý vi phạm trên đường bộ, các lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát các phương tiện đường thủy, trong đó tập trung vào hoạt động vận tải hành khách trên các tuyến đường sông và trên biển.
Tại các địa điểm tham quan du lịch ở các tỉnh thành trên cả nước, đặc biệt là hoạt động đưa du khách ra đảo tại các tỉnh thành ven biển.
Với các giải pháp đồng bộ trong công tác phục vụ nhu cầu vận tải khách và giám sát chặt chẽ hoạt động này.
Trong giai đoạn trước, trong và sau đợt nghỉ lễ của các lực lượng chức năng.
Chúng tôi mong rằng người dân sẽ có thể di chuyển được an toàn, thuận lợi hơn trong giai đoạn cao điểm này.
Và đặc biệt là sẽ không phát sinh bất cứ một tai nạn nghiêm trọng nào trong giai đoạn cao điểm này.
Thưa quý vị, phát hiện người phụ nữ gặp nạn đang chới với trên sông.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ngay lập tức kịp thời cứu nạn và đưa nạn nhân vào bờ an toàn.
Trách nhiệm, ý thức, tinh thần phục vụ.
Vì dân vì nước của người chiến sĩ công an nhân dân đang tiếp tục lan tỏa nhiều điều tốt đẹp luôn hiện hữu trong cuộc sống.
Đang làm nhiệm vụ theo kế hoạch tại km 238 sông Hồng, đoạn qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ tuần tra đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nghe có tiếng chi hô trên sông, phát hiện có người đang chấp chới giữa sông.
Ngay lập tức, tổ tuần tra đã điều khiển cano tiếp cận và cứu hộ người bị nạn.
Người bị nạn là bà Nguyễn Thị Hà, 51 tuổi, trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Do bất cẩn nên trượt chân rơi xuống sông.
Sau khi được đưa lên bờ an toàn, tinh thần và sức khỏe của bà Hà đã dần ổn định.
Bà và người thân trong gia đình đã gửi lời cảm ơn các cán bộ cảnh sát giao thông đường thủy. Có.